Huyện Tân Sơn, tỉnh Phú Thọ có diện tích tự nhiên trên 68.000 ha, trong đó diện tích đất lâm nghiệp đã chiếm đến 61.000 ha.
Vì thế phát triển đồi rừng luôn là mục tiêu kinh tế trọng tâm của huyện.
Tân Sơn đã có các nghị quyết của huyện ủy về chuyên đề về phát triển kinh tế nông lâm nghiệp.
Trọng điểm trong đó là mũi nhọn là cây lâm nghiệp, mà trọng tâm là cây nguyên liệu giấy để phục vụ cho nhà máy giấy Bãi Bằng và các cái công nghiệp mà về gỗ.
Quỹ đất sản xuất của Tân Sơn hiện xấp xỉ 30.000 hectare, đây là một lợi thế lớn.
Tuy nhiên, trồng rừng thường có khó khăn chung là chu kỳ tương đối dài.
Trong khi đó ở Tân Sơn chủ yếu là đồng bào dân tộc thiểu số nên điều kiện thâm canh sản xuất còn nhiều hạn chế.
Để phát triển lâm nghiệp bền vững, địa phương đã thực hiện đồng bộ rất nhiều giải pháp, đặc biệt chú trọng phân vùng quy hoạch để tổ chức trồng rừng có tính hệ thống, đồng thời không ngừng tận dụng các nguồn vốn hỗ trợ cho bà con.
Chúng tôi chú trọng một là khâu giống, là đối với giống cây lâm nghiệp phải được quản lý chặt chẽ từ đầu.
Thứ hai nữa là đối với người dân thâm canh phải tuân thủ chặt chẽ cái quy trình.
Để đầu tư thâm canh.
Và thứ ba nữa là về khâu chế biến thì chúng tôi cũng hướng dẫn người dân là đánh giá đúng độ tuổi và tuân thủ cái quy trình khai thác để tạo ra cái chất lượng sản phẩm gỗ.
Đáp ứng các nhu cầu của các cơ sở chế biến để tạo ra các mặt hàng sản phẩm gỗ theo từng cái luồng hàng để nâng cao giá trị cho người dân.
Nhờ phát triển lâm nghiệp mà Minh Đài từ một xã khó khăn đã vươn lên dẫn đầu.
Trở thành xã đầu tiên về đích nông thôn mới của toàn huyện.
Đảng bộ xã Minh Đài thì định hướng cho các khu tập trung vào các cái khu mà hiện nay còn nhiều cái diện tích đất đồi rừng.
Trong đó chúng tôi đã tập trung chỉ đạo là một số hộ là tập trung vào cái việc là ươm cây giống.
Ươm cây giống và sau đó là cung cấp cái nguồn cây giống cho các hộ trồng keo trên địa bàn.
Từ đó thì cái sản lượng cây keo trên địa bàn thì đã tập trung vào ở các cái xóm.
Có diện tích đồi rừng nhiều.
Nên là cái cây keo thì cũng đã cho cái giá trị kinh tế rất là cao.
Thế từ đó những cái hộ mà trực tiếp tham gia trồng keo để mà làm cái cây nguyên liệu giấy thì đã có cái đầu ra rất là ổn định.
Và giá trị kinh tế cũng rất là cao.
Nên là nhiều hộ đã từ phát triển cái cây keo đã có nhiều hộ đã có cái nguồn thu nhập ổn định.
Và đã có nhà xây cũng như là sắm sửa được các phương tiện như là ô tô.
Xe máy phục vụ cho cái nhu cầu sản xuất của gia đình.
Nhà ông Đức cũng như rất nhiều gia đình khác ở xã Văn Luông cũng đã đổi đời nhờ trồng rừng.
Trồng keo lên thì tôi làm được nhà, nuôi được con ăn học, nuôi được hai đứa con học đại học ra trường.
Công ăn việc làm mới lại xây được nhà cửa mới lại làm kinh tế gia đình là nó khấm khá lên.
Cây keo thì thực ra là nó thì đầu tư mất 2 năm đầu.
Thế mà đầu tư của nó là rất.
thế nó thì

Trong 2 năm đầu thì đầu tư tất cỏ giả.
Từ đầu đến cuối là nó chỉ hết 10 triệu tổng.
Thế sau khi đó là không phải chăm sóc nữa.
Không chăm sóc nữa thì coi như là đến năm thứ tư, thứ năm thì bắt đầu là tôi tỉa thưa.
Trong địa bàn hiện nay là cũng có hơn 700 ha là đất đồi rừng.
Vậy để có được cái nguồn lực này thì cũng là cả một cái kế hoạch xác định lâu dài của địa phương.
Vì cây trồng.
Cây rừng này thì cũng phải xác định nó có chu kỳ khoảng 5, 7 năm thì chúng ta mới có thể là khai thác được một lần.
Do vậy thì cây này thì cũng là một cái nguồn thu lớn.
Kết hợp với nghị quyết chuyên đề của tỉnh Phú Thọ, Tân Sơn đã và đang dần định hướng cho bà con.
Chuyển đổi sang trồng các cây gỗ lớn với chu kỳ từ 10 đến 15 năm thay vì chỉ trồng gỗ nguyên liệu như hiện tại.
Huyện cũng quan tâm đến việc thu hút đầu tư, thu hút các doanh nghiệp, các cơ sở chế biến.
Về tiêu thụ, về lâm sản nói chung, về gỗ nói riêng.
Từ đó sẽ nâng cao được cái hiệu quả trong sản xuất nông lâm nghiệp, đặc biệt là phát triển kinh tế đồi rừng.
Trung bình mỗi năm, Tân Sơn cung cấp cho thị trường khoảng 70 đến 90 nghìn mét khối gỗ.
Mang lại doanh thu từ 56 đến 72 tỷ đồng, tạo công ăn việc làm cho từ 10 đến 20 nghìn lượt lao động.
Góp phần tích cực vào công tác xóa đói giảm nghèo của địa phương.